Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức ra quân chiến dịch tình nguyện mùa hè xanh năm 2019.
Đây là năm thứ 26 chiến dịch này được tổ chức.
Chương trình đã thu hút 60.000 lượt người tình nguyện đến từ các trường đại học.
Cao đẳng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh cùng đồng hành và hỗ trợ.
Bám sát chủ đề chiến dịch năm nay là chiến dịch tình nguyện mùa hè xanh Thành phố Hồ Chí Minh.
Tình nguyện vì cộng đồng.
Đông Nam Bộ, miền Trung, Tây Nguyên, đảo Thổ Chu thuộc tỉnh Kiên Giang.
Và nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Chiến dịch Mùa hè xanh năm 2019 đặt ra một số mục tiêu.
Xây mới sửa chữa ít nhất 50 nhà tình bạn, tình thương, tình nghĩa.
Sửa chữa điện cho 500 hộ gia đình chính sách, hộ nghèo.
Xây dựng 30 tuyến hẻm văn minh, sạch đẹp, an toàn.
Chung cư văn minh, sạch đẹp, an toàn.
Nâng cấp bê tông hóa 40 km đường hẻm nông thôn.
Xây mới sửa chữa 10 cây cầu bê tông nông thôn.
Tập huấn kỹ năng thực hành xã hội cho 15.000 thanh thiếu nhi.
Tổ chức 100 sân chơi, nâng cao ý thức bảo vệ môi trường cho thanh thiếu nhi.